hai bà cháu cứ dăm vòng vùng sang dòng nó lại sang chú bên đây nó lại tới chú bên đấy mà

gia đình mà ở những khu đô thị mới như này này thì cũng nên phải có những cái biện pháp này
tự phải thứ nhất là phải tự bảo vệ mình phải có những cái hàng rào sắt và bảo vệ mình
đấy là biện pháp thứ nhất là mình làm sao thật an toàn
Trong nhà rồi tẩu thoát. Sự việc chỉ diễn ra trong giây lát như phim hành động. Đứng im có thì giết chết. Vậy lúc nào nó kè dao vào cổ thì cô cũng bảo vâng vậy, không dám cưỡng gì khiếp. Về hai bà cháu thì cứ dòng thằng bung sang dòng đấy, không nó lại thi thoảng lại sang đòi chú bên đây, nó là tối chú bên đấy mà. Tội phạm bây giờ nó cũng nhiều cái manh động và rất là liều lĩnh. Gia đình mà ở những khu đô thị mới như này này thì cũng nên phải có những cái biện pháp này, tự phải thứ nhất là phải tự bảo vệ mình, phải có những cái hàng rào sắt và bảo vệ mình. Đấy là biện pháp thứ nhất là mình phải làm sao mà thật an toàn. Cái thứ hai là cũng không nên vắng người quá.
Và cái thứ ba nữa là phải thường trực số điện thoại của công an.
Nhận được tin báo về vụ cướp tài sản nghiêm trọng, đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội nhanh chóng vào cuộc triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành giả soát các đối tượng tội phạm trong diện quản lý trên địa bàn, nhưng không nổi lên hiểm nghi.
Cái hành vi của chúng rất là manh động, rất táo tợn và rất nguy hiểm.
Khi chúng tôi triển khai lực lượng xuống hiện trường.
Thì những cái manh mối, những cái dấu vết để lại thì nó rất là ít.
Đấy, thì các đối tượng hầu như tất cả những cái đồ đạc, những cái thứ ở trong nhà.
Các đối tượng không trực tiếp sờ vào mà đều là yêu cầu chủ nhà từ két sắt đến tủ.
Yêu cầu chủ nhà là mở tủ, mở kết sắt, rồi là lấy tài sản ra cho bọn chúng.
Các đối tượng là đều ở tỉnh ngoài về đây cho nên là rất khó khăn trong công tác điều tra, công tác rà soát các đối tượng.
Triển khai điều tra theo hướng giả soát các đầu mối tiêu thụ tài sản.
Mà ổ nhóm đối tượng cướp được. Cơ quan công an đã phát hiện ra manh mối.
Và khoanh vùng một ổ nhóm đối tượng là người Nghệ An.
Trong đó có Nguyễn Tất Cường, 21 tuổi, có vai trò cầm đầu.
Với những tài liệu thu thập được, kết hợp với lời khai của người bị hại.
Cơ quan điều tra càng có cơ sở để khẳng định nhóm đối tượng trên chính là thủ phạm của vụ án.
Với kế hoạch bắt giữ bất ngờ, bốn đối tượng trong vụ án lần lượt bị sa lưới pháp luật.
Tại cơ quan công an, danh tính đối tượng được làm rõ là Nguyễn Tất Cường, Nguyễn Tất Chiến, 19 tuổi.
Nguyễn Tất Tuấn, 20 tuổi, cùng trú tại Thượng Sơn, Đô Lương, Nghệ An.
Và Đặng Quang Thịnh, 19 tuổi, trú tại Thái Sơn, Đô Lương, Nghệ An.
Do thất học, không nghề nghiệp, lại thiếu sự quản lý của gia đình.
Nhóm đối tượng này bỏ nhà lên Hà Nội ăn chơi, khi hết tiền tiêu xài, chúng rủ nhau đi cướp tài sản.
tại cơ quan công an danh tinh đối tượng được làm rõ là nguyễn tất cường nguyễn tất chiến mười chín tuổi chú tại thái sơn đồ lương nghệ an
Qua vụ án trên, có thể thấy thủ đoạn của nhóm đối tượng hết sức liều lĩnh, manh động.
Những đối tượng này tuổi đời đều còn rất trẻ, nhưng hậu quả lại khiến xã hội giật mình vì mức độ nguy hiểm.
Hiện nay, con số thanh thiếu niên phạm tội đang có xu hướng gia tăng vì sự thiếu quan tâm, chăm sóc của gia đình.
Bên cạnh đó, việc phối hợp giáo dục giữa nhà trường, gia đình và các ngành đoàn thể chưa mang lại hiệu quả cao.
Khi sợi dây liên kết không có sự phối hợp chặt chẽ.
Thì đây chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến.
Tình trạng trẻ em tuổi vị thành niên vi phạm pháp luật.
Thời gian vừa qua, một số đối tượng trộm cắp tài sản đã lợi dụng siêu thị đông người mua sắm hàng hóa.
Để trà trộn và dùng những thủ đoạn tinh vi qua mặt nhân viên bán hàng, mạng lưới bảo vệ để trộm cắp tài sản.
Sáu tháng đầu năm 2016, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra hơn 30 vụ với gần 50 đối tượng.
Qua một số vụ cho thấy kẻ gian ngày càng có nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Để dễ dàng qua mắt lực lượng an ninh cơ sở.
Một thủ đoạn trộm cắp khá phổ biến hiện nay là đối tượng thường nhằm vào hàng hóa nhỏ lẻ bày bán ở trung tâm thương mại.
Như laptop, máy tính bảng, điện thoại di động.
Điển hình vào tháng 7 vừa qua, tại siêu thị MediaMart đã xảy ra vụ mất trộm máy tính laptop.
Thủ phạm là Lê Quốc Thắng, trú tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, Thắng còn thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp tài sản ở 3 siêu thị khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để chứng minh được việc đối tượng khai báo đúng sự thật hay không đúng sự thật.
Thì đấy là quá trình điều tra rất là kỹ lưỡng.
Thì cơ quan công an mới dám để khởi tố và khởi tố bị can, khởi tố vụ án đối với đối tượng này.
Nên để thực hiện cái việc này thì cơ quan công an đã phải thu thập rất nhiều tài liệu liên quan.
Để chứng minh cái việc lời khai của đối tượng là hoàn toàn đúng.
Thì khi đó.
Lời khai của đối tượng mới là một căn cứ, một tài liệu chứng cứ để chứng minh tội phạm.
Qua thực tế các vụ án cho thấy, các đối tượng phạm tội thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn.
Lợi dụng chỗ đông người trà trộn trộm cắp tài sản.
Đặc biệt gần đây, bọn chúng còn sử dụng thủ đoạn mới là lợi dụng trẻ em để cùng thực hiện hành vi phạm tội.
Đây cũng là một cái thủ đoạn mà các đối tượng cũng khai thác để mà sử dụng.
Và đã sử dụng những trẻ em.
Vào trong những hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong những siêu thị thì thường là tập trung rất là đông người.
Đến và cái lượng nhân viên mà quản lý những cái tài sản, những cái lượng khối lượng tài sản cũng tương đối lớn.
Do vậy là cũng không thể giám sát được hết.
Và các đối tượng cũng nghiên cứu tương đối kỹ để đánh lạc hướng cho những nhân viên quản lý và bảo vệ cái tài sản đấy.
Để tập trung vào những cái giao dịch với cả người lớn.
Tuy nhiên là những cái đứa trẻ.
Mà các đối tượng đưa đi cùng cũng đã được huấn luyện đào tạo.
Để mà thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản nhỏ lẻ như những chiếc điện thoại di động.
Và những cái tài sản mà nhỏ khác nhưng có giá trị.
Trước sự gia tăng của tội phạm tại khu vực trung tâm thương mại, siêu thị.
Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường lượng trinh sát tuần tra, mật phục để kịp thời phát hiện các đối tượng.
Mặt khác, chủ doanh nghiệp cũng như mỗi nhân viên siêu thị.
Cần nêu cao tinh thần cảnh giác, đề phòng tội phạm, tránh sự ỉ lại vào lực lượng chức năng.
Trong cái đợt xảy ra vụ việc vừa qua thì bên phía siêu thị chúng tôi cũng có họp bàn lại với nhân viên.
Và chúng tôi sẽ tăng cường tích cực thêm nhân viên ở những khu vực bãi gửi xe và nhân viên an ninh đứng cửa.
Và tăng cường thêm những mắt camera ở những vị trí ở góc khuất.
Để nắm bắt được hết những vị trí mà nhân viên không thể có thể để ý hết được.
Số lượng các trung tâm thương mại, siêu thị tại Hà Nội vẫn đang gia tăng.
Và đây chính là những địa chỉ các đối tượng phạm tội nhắm tới.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi doanh nghiệp, mỗi người dân.
Cần tự nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động trang bị những thiết bị phòng chống trộm.
Không để các đối tượng có cơ hội hoạt động.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh và Cuộc sống tuần này của chúng tôi.